Kính chào quý vị và các bạn.
Từ chiều tối nay đến sáng mai, do ảnh hưởng của gió đông của áp cao cận nhiệt đới.
Nên khu vực Nam Đồng Bằng và các tỉnh ven biển có thể xuất hiện mưa rào.
Còn khu vực khác tiếp tục ít mưa và có nắng vào ban ngày.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là 31 ba mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Trong 24 giờ tới, tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mưa rào và rông.
Cục bộ có mưa to đến rất to với lượng mưa từ 20 đến 40 mm trong 24 h.
có nơi trên 70 mm trong 24 h.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có mưa, mưa vừa và rải rác có rông.
Cục bộ có mưa to đến rất to với lượng mưa từ 30 đến 50 mm.
có nơi trên 80 mm trong 24 h.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố, lốc, gió giật mạnh.
Và khả năng lũ quét, sạt lở đất đá có thể xảy ra.
Còn về nhiệt độ thì cao nhất ở mức là 29 ba mươi hai độ.
Tại các tỉnh Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Và khoảng 28 ba mươi một độ tại các tỉnh Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ có mưa vừa mưa to.
có nơi mưa rất to và rải rác có rông.
Với lượng mưa phổ biến từ 30 đến 60 mm trong 24 h.
Có nơi trên 100 mm trong 24 h.
Cần tiếp tục đề phòng các hiện tượng cực đoan trong cơn rông.
Như tố, lốc, gió giật mạnh.
Cũng như hiện tượng lũ quét sạt lở đất tại Tây Nguyên.
và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Nhiệt độ cao nhất tại Tây Nguyên.
Ở ngưỡng là 25 đến 28 độ.
Còn Nam Bộ từ 29 đến 32 độ.
Trên biển, trong chiều và đêm hôm nay.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Vùng biển phía tây của khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm vùng biển phía tây quần đảo Trường Sa.
Có gió Tây Nam mạnh cấp sáu.
Cấp 7, giật cấp 9, cấp 10, biển động mạnh.
Sóng biển cao từ 3 đến 5 mét.
Vùng biển từ Cà Mau đến Kiên Giang.
Có gió Tây Nam mạnh cấp.
6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Sóng biển cao từ 2.
Các tàu thuyền, lồng bè ở ven biển Trung.
Và Nam Trung Bộ có nguy cơ chịu tác động.
Của mưa rông và gió giật mạnh.
Khu vực Bắc Biển Đông bao gồm.
Cả quần đảo Hoàng Sa có mưa rông.
Gió đông nam cấp 4, cấp 5.
Khu vực Hà Nội.
Đêm và sáng sớm có mưa rào.
Sau giảm mưa trời nắng, ngày nắng.
Gió đông nam cấp 2.
Cấp 3. Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét.
Gió giật mạnh, nhiệt độ ngày đêm.
giao động từ hai mươi năm ba mươi ba độ
25 đến 33 độ.